Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An vừa kết thúc hồ sơ vụ án chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố trước pháp luật đối tượng Đặng Minh Khôi, trú ấp 4, xã Mỹ Thạnh Bắc, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An về tội cướp tài sản.